Vào trưa ngày hôm nay, Sở Y tế Hà Nội cho biết thành phố đã ghi nhận thêm 51 ca mắc mới trong 6 giờ qua.
Gồm 1 ca ngoài cộng đồng và 50 ca đã được cách ly hoặc trong khu vực phong tỏa.
Ổ dịch tại quận Thanh Xuân tiếp tục có thêm 29 bệnh nhân.
Các ca bệnh được phân bố tại các quận huyện như Thanh Xuân 29 ca, Đống Đa 7 ca, Ba Đình 5 ca, Hà Đông 3 ca, Đông Anh Hoàn Kiếm là 2 ca, Thanh Trì, Hoàng Mai, Hai Bà Trưng là 1 ca.
Cụ thể, một ca được phát hiện trong cộng đồng là bệnh nhân sinh năm 1993, có địa chỉ tại 25 trên 40 Võ Thị Sáu, phường Thanh Nhàn, quận Hai Bà Trưng.
Bệnh nhân tham gia trực chốt tại khu vực phố Trung Tả, Đống Đa.
Liên quan đến một số nhân viên y tế bệnh viện đa khoa nông nghiệp đã mắc covid mười chín.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 huyện Thanh Trì thông báo tìm người có liên quan đến Bệnh viện Đa khoa Nông nghiệp, cơ sở Ngọc Hồi, huyện Thanh Trì.
Tất cả người dân có đi đến khám và lấy test xét.
Nghiệm nhanh covid mười chín tại bệnh viện khoa bệnh nhiệt đới từ ngày 14 đến ngày 28 tháng 8.
Cần thực hiện ngay tự cách ly theo dõi sức khỏe tại nhà và liên hệ ngay với trạm y tế gần nhất để được tư vấn, hướng dẫn và hỗ trợ kịp thời.